Công nghệ fintech còn rất mới mẻ trong lĩnh vực bất động sản. Tuy nhiên, đây sẽ là một xu hướng tất yếu tạo nên một kênh dẫn vốn hiệu quả cho thị trường.
Nhận định này được đưa ra từ các chuyên gia công nghệ và bất động sản tại hội thảo FinTech trong bất động sản, cơ hội và thách thức.
Hội nghị do Trung tâm Tư vấn và Xúc tiến Đầu tư Bất động sản Việt Nam tổ chức.
Thị trường đang chứng kiến sự xâm nhập mạnh mẽ của fintech vào lĩnh vực bất động sản.
Các công ty fintech sẽ giúp cho việc mua bán bất động sản trở nên hiệu quả hơn so với phương thức mua bán truyền thống.
Khiến thị trường minh bạch hơn, giúp cho quá trình mua bán diễn ra nhanh hơn, dễ dàng hơn và với chi phí thấp hơn.
Bên cạnh đó, fintech cũng là một kênh đầu tư trong tương lai của thị trường bất động sản.
Các nhà đầu tư cá nhân dù có rất ít tiền cũng có thể tham gia vào thị trường bất động sản.
Nơi hiện đang chỉ dành cho những cá nhân có vốn tương đối, tối thiểu vài trăm triệu đồng trở lên.
Thông qua fintech, các chủ đầu tư có thể phát triển thành hệ sinh thái trong phân phối, thanh toán.
Năm 2020 đã chứng kiến sự phát triển mạnh mẽ của các công ty công nghệ bất động sản.
Với hơn 100 start up thành công trong việc bước vào thị trường.
Có đơn vị huy động được tới 35 triệu đô la Mỹ để phát triển sản phẩm của mình.
Tuy nhiên, fintech trong thị trường bất động sản cũng đang gặp những vấn đề thách thức khi hành lang pháp lý còn thiếu.
Cơ quan quản lý có xu hướng cẩn trọng trước những biến tướng của các hoạt động tài chính công nghệ.
Trong tương lai gần, khi đề án thử nghiệm cho các dịch vụ tài chính ngân hàng trên nền tảng công nghệ thông tin được thông qua.
Fintech trong lĩnh vực bất động sản sẽ có điều kiện để phát triển mạnh hơn.